Tay trước khi tiếp xúc với thực phẩm, trong và sau khi chế biến món ăn để ngăn ngừa sự xâm nhập của vi khuẩn qua đường ăn uống. Làm sạch nguyên vật liệu trước khi chế biến món ăn. Vệ sinh sạch sẽ dụng cụ nấu nướng, ăn uống, rửa sạch bằng xà phòng nên rửa bằng nước ấm. Thực hiện nguyên tắc ăn chín uống sôi, chỉ ăn ở những nơi đảm bảo vệ sinh, tránh những nơi bụi bẩn, ẩm thấp, bảo quản.
Bên cạnh đó, cần phải chế biến thức ăn đúng cách, tránh nguy cơ vi khuẩn xâm nhập gây ngộ độc.